Mặc dù hoạt động sản xuất đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19, nhưng nguồn vốn đầu tư trong nước và nước ngoài.
Vẫn chảy mạnh vào các khu chế xuất, khu công nghiệp tại tp hcm trong 8 tháng đầu năm 2020.
Các chuyên gia dự báo trong thời gian tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục là một điểm đến thu hút cả các doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Thông tin từ Sở Kế hoạch và Đầu tư Tp Hcm cho biết, tính chung cả vốn thu hút được dưới hình thức cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Và vốn thu hút được qua hình thức góp vốn, mua cổ phần, phần vốn đóng góp trong các doanh nghiệp trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh thu hút được 2,61 tỷ đô la Mỹ trong 8 tháng đầu năm, giảm 32,1% tổng vốn đầu tư so với cùng kỳ.
Trong đó các dự án đầu tư nước ngoài được cấp mới giấy chứng nhận đăng ký đầu tư có 669 dự án với tổng vốn đầu tư đăng ký trên là 393 triệu đô la Mỹ.
Hồ Chí Minh sẽ luôn là cái điểm đến cho các nhà đầu tư quốc tế cũng như là tấm gương cho các doanh nghiệp tại các địa phương.
Kể cả như Hà Nội luôn hướng tới những cái sự phát triển đồng bộ ở Việt Nam.
Ngay như bản thân doanh nghiệp chúng tôi ở đây thì cũng luôn phải có văn phòng tại Hồ Chí Minh, nếu không có thì chúng tôi không thể hoạt động được.
Thì tôi nghĩ rằng là Hồ Chí Minh sẽ luôn là một cái điểm đến cho tất cả những cái doanh nghiệp không chỉ của Việt Nam mà là quốc tế đến Việt Nam.
Cùng với đó, có 143 lượt dự án được cấp phép từ các năm trước thực hiện điều chỉnh vốn đầu tư.
Với số vốn tăng thêm đạt trên 243 triệu đô la Mỹ.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng chấp thuận cho 2.682 trường hợp nhà đầu tư nước ngoài thực hiện thủ tục để được góp vốn, mua cổ phần, mua lại phần vốn góp của các doanh nghiệp trong nước.
Với vốn góp đăng ký tương đương 1,98 tỷ đô la Mỹ, giảm hơn 7% so với cùng kỳ về số trường hợp và giảm 26% về vốn đầu tư.
Ngoài ra, bên cạnh những dự án đầu tư mới và đầu tư mở rộng, đến nay toàn thành phố có 92 dự án đề nghị chấm dứt hoạt động.